9 điểm. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vui vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.